Thưa quý vị, nhiều năm qua, chúng ta có thể thấy rõ những hệ lụy và tác hại của tình trạng tảo hôn.
Đó là nghèo đói, thất học là những ảnh hưởng xấu tới sức khỏe, sự trưởng thành của các em nhỏ.
Nghiêm trọng hơn, tảo hôn còn ảnh hưởng đến sự phát triển của giống nòi.
Hậu quả thì tiêu cực như vậy.
Thế nhưng cho đến nay, ở nhiều vùng cao, nơi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Nạn tảo hôn vẫn tiếp diễn dai dẳng, thậm chí là có dấu hiệu gia tăng.
Tảo hôn được hiểu là việc lấy vợ, lấy chồng khi một bên hoặc cả hai bên chưa đủ tuổi kết hôn.
Theo quy định mới nhất của luật hôn nhân gia đình năm 2014 thì nam phải đủ 20 tuổi, nữ đủ 18 tuổi mới được phép kết hôn.
Tuy nhiên, nhiều trẻ em nam, nữ, đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng cao dù chưa đến tuổi quy định, vẫn cứ thích là lấy.
Đây là gia đình Lý A Phổng và Trang Thị Rủ.
Năm nay Phổng mới 18 tuổi, còn vợ 16 tuổi.
Nhưng cả hai đã kịp có với nhau một đứa con.
Lý do cưới vợ của Phổng rất đơn giản.
Lấy về để có người làm nương rẫy.
Bố đi tù còn là mẹ đau chân không ai làm việc.
Đi lấy vợ về giúp gia đình.
Ở vùng cao, cuộc chiến với nạn tảo hôn đã kéo dài suốt nhiều năm qua.
Dù được sự quan tâm của các cấp chính quyền địa phương.
Nhưng thực trạng này vẫn tiếp diễn.
Thậm chí gần đây còn có dấu hiệu gia tăng.
Riêng ở huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tính từ đầu năm 2020 tới nay đã có gần 50 trường hợp tảo hôn.
Các em đều đang trong độ tuổi 14, 15, tuổi cắp sách tới trường.
Và đương nhiên cũng có rất nhiều lý do, nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Do cái nhận thức của các cháu học xong ở cấp 2.
Thì các cháu không có điều kiện để học cấp 3 thì các cháu ở nhà nhiều khi nó không có việc làm ổn định là các cháu cũng nghĩ đến vấn đề là kết hôn. Một phần nữa thì nhận thức của các bậc phụ huynh.
Tảo hôn dẫn đến những hệ lụy không tốt. Tuy nhiên là người ta vẫn để các con tảo hôn. Thưa quý vị, đúng là có rất nhiều nguyên nhân.
Dẫn đến việc tảo hôn ở các huyện vùng cao.
Như lấy vợ về để có người làm nương rẫy.
Hay thời gian vừa qua vì được nghỉ học dài ngày do dịch bệnh covid mười chín.
Nên nhiều em đã có thời gian tìm hiểu nhau.
Dẫn đến bỏ học và kết hôn sớm.
Dù lý do có là gì đi chăng nữa.
Thì nguyên nhân chính vẫn xuất phát từ nhận thức còn hạn chế.
Và các em chưa ý thức được những hệ quả tiêu cực mà tảo hôn mang lại.
Không chỉ là nghèo đói, thất học, tảo hôn còn để lại những hậu quả khôn lường.
đặc biệt là các em không thể tìm hiểu được những hậu quả khôn lường

Là những ảnh hưởng đến sự phát triển của giống nòi.
Phụ nữ mà mang thai mà chưa đủ tuổi kết hôn.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái sức khỏe của bà mẹ.
Gây nên những cái tình trạng như là thiếu cân này, thiếu máu này.
Rồi là có thể gây ra đẻ non này hay là hay sảy thai.
Rồi là khi mà đẻ thì là dẫn đến vì là cái cơ thể chưa phát triển.
Thiện. Thành ra là dẫn đến là cái quá trình chuyển dạ nó rất là khó khăn.
Trước thực tế trên, nhiều huyện vùng cao như Mù Cang Chải.
Đã có chỉ đạo quyết liệt trong việc vận động tuyên truyền chống tảo hôn.
Đặc biệt, nhiều dòng họ cũng đã tổ chức họp để xây dựng mô hình dòng họ tự quản.
Trong đó nêu rõ nhiệm vụ không để con cháu tảo hôn.
Tôi là trưởng dòng họ thì tôi cũng tuyên truyền vận động.
Để cho các cháu, cả anh em dòng họ mình là.
Nó không để không cho lấy vợ lấy chồng.
Con cái này lấy súng đứa nào mà tẩu luôn.
Và cái đây là theo hương ước thì của em thì cũng phải 1triệu. 财主的土地牛， 这第 一呢 是 经 中国菜 了 融。
Nếu mà sinh con thứ ba ấy, thì cũng phạt.
Ngoài cái việc mà tuyên truyền bằng miệng ra.
Chúng tôi đã xây dựng những cái video.
Rồi là xây dựng những cái chương trình tuyên truyền bằng hình ảnh.
Rất cụ thể để chúng tôi lên tận bản.
Để tuyên truyền và trình chiếu cho người dân thấy được.
Là hệ lụy của vấn đề tảo hôn.
Với các em học sinh đồng bào dân tộc thiểu số.
Những ngày nghỉ hè hay lễ Tết.
Luôn là thời gian các em có cơ hội để đi chơi.
Tìm hiểu, yêu đương.
Chính vì thế, khoảng thời gian này.
Ở nhiều trường học cũng đã có cam kết với phụ huynh.
Trong việc không để các em kết hôn sớm mà bỏ học.
Để hạn chế tình trạng tảo hôn.
Cần có sự vào cuộc chung tay của các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là cần đa dạng hóa các hoạt động tuyên truyền.
Nhằm thay đổi suy nghĩ, ý thức của người dân.
Có như vậy, các em mới được học tập, vui chơi.
Và hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn.